Trong bối cảnh thời gian gần đây, mạng xã hội liên tiếp xuất hiện nhiều trường hợp trẻ bị nôn ói, tiêu chảy được dự đoán do nhiễm virus rota.
Theo đó, nhiều trẻ cứ uống sữa vào là nôn ra hết sạch, khiến cha mẹ vô cùng lo lắng.
Nguyên nhân đằng sau tình trạng này ở trẻ là gì? Và phải làm cách nào để điều trị cũng như phòng tránh?
Bác sĩ Trương Hữu Khanh, Phó Chủ tịch Liên chi hội Truyền nhiễm Thành phố Hồ Chí Minh đã có những chia sẻ liên quan đến vấn đề này.
Theo bác sĩ Khanh, nếu trẻ có dấu hiệu nôn ói, tiêu chảy, đặc biệt cứ ăn sữa vào là nôn hết sạch, thì rất có thể bé đã bị nhiễm virus rota.
Trong trường hợp này, cha mẹ vẫn cho con ăn uống đầy đủ chất như bình thường.
Đặc biệt, phụ huynh vẫn cho con uống sữa để bổ sung nước cho cơ thể, tránh bị mất nước dù con bị nôn ra liên tục.
Trong trường hợp này, các bậc phụ huynh không nên quá lo lắng, thay vào đó phải thường xuyên bù nước cho con để tránh mất nước, mất điện giải.
Ngoài sữa có thể cho trẻ uống thêm nước lọc ấm, nước hoa quả tươi cách xa thời gian uống sữa.
Để phòng tránh virus rota, cha mẹ nên đảm bảo vệ sinh ăn uống cho các con, thường xuyên cho trẻ rửa tay đúng cách bằng xà phòng và nước sạch.
Tuyệt đối không được quên rửa tay trước và sau khi ăn, sau khi đi vệ sinh cho con.
Khi trong nhà đã có trẻ bị nhiễm virus rota.
Lây nhiễm cho bé còn lại, bạn nên cho hai bé ở hai phòng khác nhau, tuyệt đối tránh tiếp xúc gần.
Kể cả đồ chơi, đồ dùng cá nhân của trẻ cũng cần được khử trùng thường xuyên.
Nên có chế độ dinh dưỡng hợp lý, cho trẻ tập thể dục để tăng cường miễn dịch, giảm nguy cơ lây nhiễm cũng như tác hại của virus rota.
Ngoài ra, cần xử lý chất thải thật tốt, vệ sinh, đi đại tiện xong cần cọ rửa sạch sẽ.
Trong nhà, cha mẹ cần đảm bảo vệ sinh nguồn nước, không ăn các loại thịt sống hoặc thịt chưa nấu chín.
Rau củ quả cần rửa sạch kỹ trước khi ăn sống. Không dùng phân tươi bón cây cối, hoa quả.
Việc hàng loạt những trường hợp trẻ bị nôn ói, đi kèm tiêu chảy được chia sẻ trên các hội nhóm trên mạng xã hội.
Đang khiến không ít phụ huynh cảm thấy hoang mang.
Theo như bác sĩ Khanh đã chia sẻ, cha mẹ nên bình tĩnh để cùng con đối phó và phòng tránh nguy cơ nhiễm virus rota.
Có những biện pháp điều trị hiệu quả khi con nhiễm bệnh.